Kể từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển sang test nhanh kháng nguyên.
Ở tất cả những vùng nguy cơ, thay vì lấy mẫu test nhanh hoặc là PCR mẫu gộp.
Ở vùng đỏ, cam, vàng, xanh như trước đây.
Đó là thông tin vừa được Ủy ban Nhân dân tp Hcm công bố.
Nhằm tiếp tục triển khai công tác xét nghiệm tại địa bàn dân cư từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Theo đó, có sự thay đổi về cách thức lấy mẫu xét nghiệm cho các vùng nguy cơ.
Thành phố sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên để bóc tách ngay nguồn lây nhiễm.
Không thực hiện phương pháp xét nghiệm RT-PCR như trước.
Tại các vùng đỏ, vùng cam sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Trừ các f được xác định trong vòng 14 ngày gần đây và các trường hợp f khỏi bệnh.
Lặp lại sau 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong 7 ngày.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh, thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn.
Cho mẫu đại diện hộ gia đình, trong đó mẫu đợt sau phải khác với mẫu ở đợt trước.

Chúng ta triển khai thì chỉ khoảng 25% các trường hợp người dân hoặc là hộ gia đình có thể tự lấy hộ cho nhau. Tại vì không nhất thiết là chúng ta hướng dẫn cả một cái hộ đấy, có thể là một người.
Thành phố sẽ đảm bảo các quy định và nguồn lực tham gia lấy mẫu.
Tiếp tục chia nhỏ địa bàn và tổ chức nhiều đội lấy mẫu phù hợp.
Chủ động huy động tăng cường nguồn nhân lực tại địa phương tham gia công tác lấy mẫu.
Tăng cường sự tham gia của ban điều hành khu phố, ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân trong quá trình tổ chức lấy mẫu tại địa phương.